Tuy nhiên thì trong những ngày vừa qua, nhiều người đã bị ngất do phải làm việc trong bộ trang phục bảo hộ nhiều giờ đồng hồ và dưới thời tiết nắng nóng đặc biệt gay gắt, khắc nghiệt.
Trước thực trạng này, Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an đã thực hiện nhiều ý tưởng nhằm giảm áp lực cho nhân viên y tế trong quá trình lấy mẫu xét nghiệm.
Không chỉ là trách nhiệm, đây còn thể hiện tình cảm sẻ chia với những người đang trên tuyến đầu chống dịch.
Đây là buồng lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 được khoa xét nghiệm của Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an nghiên cứu và hoàn thành từ đầu tháng 6, hiện đã đưa vào sử dụng tại bệnh viện.
Buồng lấy mẫu xét nghiệm này được trang bị các hệ thống thông minh như điều hòa làm mát, quạt gió, đèn UVC, loa phát thanh, hệ thống lọc không khí khử khuẩn phun sương 10 giây một lần. Phần khung.
Làm từ vật liệu inox, được hàn bởi keo chuyên dụng, đảm bảo không lọt không khí ra ngoài, giúp an toàn cho lực lượng y tế khi lấy mẫu.
Hệ thống của chúng tôi thì bao gồm có hệ thống dẫn khí tươi, khí sạch qua màng lọc HEPA để đảm bảo tuyệt đối vô trùng, tạo áp lực dương để đưa vào buồng để kỹ thuật viên thực hiện xét nghiệm.
Bên cạnh đó thì giàn phun sương khử khuẩn cũng đảm bảo tốt công tác.
Chúng tôi đã thiết kế với tư thế ngồi của kỹ thuật viên cũng như bệnh nhân rất thoải mái, đúng quy định.
Nhóm nghiên cứu của khoa xét nghiệm đã tham khảo các mẫu buồng xét nghiệm được ứng dụng tại nhiều nước trên thế giới để chế tạo ra sản phẩm phù hợp với công tác chống dịch ở Việt Nam.
Thiết kế này được đánh giá là phù hợp với việc lấy mẫu tại các khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao và có thể nhân rộng tại các bệnh viện.
Khi bắt tay vào nghiên cứu, xây dựng ý tưởng, xong đó nghiên cứu và thiết kế thi công thì cái vấn đề là người làm trực tiếp là đưa ra cái yêu cầu để đảm bảo cho nó đảm bảo an toàn cũng như là hiệu quả công việc là vấn đề quan trọng nhất.
Còn tất cả các nguyên phụ liệu để mà làm ra cái buồng này thì kinh phí cũng không quá lớn.
Tôi nghĩ là với kinh phí hơn chục triệu một cái buồng như thế này quá chắc chắn thì có thể là nhân rộng.
Ra được các bệnh viện trong lực lượng công an cũng như là bệnh viện ở Bộ Y tế.
Bước đầu đưa vào sử dụng thì chúng tôi đã áp dụng để lấy mẫu cho cán bộ công nhân viên, cho bệnh nhân thì thấy là rất là có hiệu quả và hạn chế được tối đa những cái mà nguy cơ trong quá trình mà lấy mẫu. Tất cả các cái sản phẩm mà sáng chế rất là nhỏ bé của các anh chị em cán bộ chiến sĩ trong bệnh viện sẽ được là một cái nguồn động viên.
Đối với lại các đồng chí đang làm nhiệm vụ ở tuyến trên, nhất là các đồng chí bác sĩ trong lực lượng y tế công an nhân dân.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội cho biết đã có một số cá nhân, đơn vị sáng chế buồng xét nghiệm, mỗi sản phẩm đều có tính năng ưu việt riêng.
Những sáng chế này rất có ý nghĩa trong thời điểm dịch bệnh đang bùng phát mạnh ở nước ta, đồng thời góp phần đảm bảo an toàn, tránh lây nhiễm chéo cho nhân viên y tế.
Có những ngày thì có số lượng mẫu nó có thể lên tới hàng nghìn mẫu.
Thế và cái thời gian lấy mẫu thì nó bất kể ngày hoặc đêm. Thì nếu như mà vào ban đêm thì nó sẽ thuận lợi, tuy nhiên nếu vào ban ngày thì nó hết sức vất vả.
Thế thì trong những cái thời điểm mà vào ban ngày thì các cái thiết bị này sẽ hỗ trợ hết sức đắc lực cho nhân viên lấy mẫu.
Ngoài sáng chế buồng sốc nhiệt, trước đó Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an cũng đã nghiên cứu chế tạo ra áo chống sốc nhiệt và đã được ứng dụng ngay tại tỉnh Bắc Giang.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Và thời tiết mùa hè nắng nóng gay gắt vẫn có thể diễn ra trong những ngày tới.
Bệnh viện đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị sản xuất, kịp thời phục vụ đội ngũ y tế đang thực hiện nhiệm vụ chống dịch.